Lực lượng chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang gia cố địa điểm bị vỡ bờ kè, gây ngập khu vực cầu kênh ngang số 3, phường 15, quận 8.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 9, triều cường trên đường Mỹ Cốc, đoạn khu vực cầu kênh ngang số 3 có dấu hiệu dâng cao.
Bất ngờ một đoạn bờ kè dài bị đổ sập khiến nước từ kênh lò gốm ồ ạt chảy vào.
Sự cố vỡ bờ kè khiến toàn bộ khu vực bị ngập nghiêm trọng.
Hàng trăm hộ dân khẩn trương đưa đồ đạc lên cao và dùng bao cát ngăn nước chảy vào nhà nhưng bất thành.
Chính quyền địa phương nhanh chóng huy động lực lượng tại chỗ, hỗ trợ người dân tham gia khắc phục sự cố.
Công tác khắc phục được triển khai khẩn trương để chuẩn bị ứng phó với đợt triều cường khác.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, vào lúc 5 đến 7 giờ và 17 đến 19 giờ trong vài ngày tới.
Triều cường tiếp tục diễn ra tại nhiều khu vực tại thành phố Hồ Chí Minh.